Năm nay mùa lũ được nhận định là về sớm, nên hiện nay nhiều bà con vùng hạ lưu sông Mekong đang tất bật nhộn nhịp với nhiều hoạt động cho cuộc sống mưu sinh mùa lũ.
Và làng lưới Thơm Rơm thuộc phường Tân Hưng, quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ cũng là một trong những địa phương đang được rất nhiều bà con ngư phủ vùng đồng bằng sông Cửu Long tìm đến.
Làng lưới Thơm Dơm được hình thành cách đây gần nửa thế kỷ.
Qua ngần ấy thời gian, làng lưới cũng trải qua nhiều thăng trầm theo sự lớn rồng của con nước nổi miền Tây.
Nhưng năm nay lũ về sớm, bà con làng lưới bắt đầu phấn khởi và quang cảnh làng nghề có phần khởi sắc hơn so với những năm trước.
Năm nay mùa lũ về hơi sớm nên mình cũng có bước chuẩn bị, cũng chuẩn bị cái cơ sở mình cũng chuẩn bị cho nhân công làm liên tục, không có ngưng nghỉ để chuẩn bị tiếp theo cho cái mùa như cho cái tháng tới này nè, nó rộn ràng hơn là cái tháng vừa rồi. Chất lượng đánh giá sản phẩm của mình thì tương đối là như là người ta chuộng cái mặt hàng của mình nhiều nên mình làm càng ngày càng tiến bộ hơn.
Năm nay nhờ lũ về sớm, nhiều cơ sở cũng tăng cường nhân công.
Trước đây mỗi năm, làng lưới Thâm Dơm giải quyết việc làm cho hơn 1.000 lượt lao động.
Riêng năm nay, số lượng có phần tăng lên.
Nhờ đó, nhiều bà con sống bằng nghề gia công sản phẩm làng lưới cũng được công việc sớm, ổn định và phấn khởi hơn.
So với các năm trước.
Thấy năm nay nước nó cũng về cũng nhiều, cá cũng nhiều, cũng vui hơn năm trước, năm trước ít hơn.
Thì một ngày một người trung bình một ngày người làm cũng cỡ 150.000.
Cũng đủ sống qua ngày, khỏi đi làm xa.
Đi làm xa cực khổ, giăng nắng giăng mưa rồi.
So với những năm gần đây, làng lưới thơm dơm thất thu vì con nước ở đồng bằng sông Cửu Long về ít và không đúng thời vụ.
Nhưng không vì thế mà chất lượng và uy tín của thương hiệu làng lưới Thâm Dơm bị giảm sút.
Đặc biệt, ngoài những sản phẩm truyền thống như lưới.
Trài, câu để làm ngư cụ thu hoạch vào mùa nước lũ miền Tây.
Thì thời gian gần đây, nhiều bà con hướng đến sản phẩm lú để cung ứng cho thị trường nghề biển ở Kiên Giang, Cà Mau hay các tỉnh miền Trung.
Nhờ đây, hoạt động sản xuất của bà con xóm lưới Thơm Dơm vẫn luôn nhịp nhàng và liên tục.